Sáng nay, Tỉnh ủy Đắk Lắk họp tổ chức công bố quyết định của Ban Bí thư Trung ương Đảng chỉ định nhân sự tham gia Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Và báo cáo kiểm kết quả ra soát quyết định của chủ trương sáp nhập các cơ quan báo đài trên địa bàn tỉnh.
Tại cuộc họp lần thứ 83, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk đã công bố và trao quyết định đối với 6 đồng chí được Ban Bí thư Trung ương Đảng chỉ định tham gia Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Đắk Lắk.
Nhiệm kỳ 2015-2020. Hội nghị nghe các huyện báo cáo tóm tắt về công tác chuẩn bị Đại hội Đảng bộ huyện sắp tới.
Theo đó, huyện Chư Quynh và huyện Krong Pak được chọn tổ chức đại hội điểm.
Cũng tại buổi làm việc, Thường vụ Tỉnh ủy đã nghe báo cáo kết quả rà soát, quyết định chủ trương sáp nhập Đài Phát thanh Truyền hình, Báo Đắk Lắk và Trung tâm Quản lý Cổng Thông tin Điện tử tỉnh.
Sau khi sáp nhập, các cơ quan báo đài tỉnh, cổng thông tin điện tử sẽ trở thành trung tâm truyền thông đa phương tiện của tỉnh Đắk Lắk.